các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ 9 đến 11 độ. Trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục được tăng cường thêm.
Tình trạng mây nhiều duy trì trên khắp Bắc Bộ, vì thế nền nhiệt ngày sẽ tăng rất chậm với biên độ chỉ khoảng nửa độ một giờ.
Sang ngày mai, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh, cộng thêm về trưa và chiều Bắc Bộ sẽ mỏng mây hửng sáng trở lại.
Và nhiệt độ ngày sẽ tăng thêm từ 1 đến 2 độ. Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Bắc Bộ và Hà Nội sẽ tăng lên từ 18 đến 20 độ.
Liên tục được tăng cường, không khí lạnh càng có điều kiện ảnh hưởng sâu hơn xuống phía Nam.
Đến sáng nay nó đã ảnh hưởng tới hầu hết các tỉnh miền Trung. Một dọc từ Nghệ An trở vào cho tới tận Quảng Nam đều có mưa rào.
Và một số điểm mưa to với lượng mưa từ 10 đến 30 mm.
Trong ngày hôm nay thì không khí lạnh tiếp tục cộng dồn sâu hơn xuống phía Nam, ảnh hưởng tới hầu khắp các tỉnh Nam Trung Bộ.
Vùng mưa sẽ còn mở rộng xuống cả các tỉnh Quảng Ngãi, thậm chí là Bình Định và Phú Yên.
Do mưa kéo dài cộng với gió đông bắc liên tục thổi nên nền nhiệt ở miền Trung trong 3 hôm tới sẽ khó mà tăng cao được.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ ngày sẽ ở mức thấp từ 18 đến 22 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Nam, ảnh hưởng của không khí lạnh cũng khá rõ rệt.
Khiến cho nền nhiệt thấp nhất trong ngày ở đây giảm xuống chỉ còn từ 18 đến 21 độ.
Trên biển, do chịu tác động của không khí lạnh, suốt một dọc ven biển từ Vịnh Bắc Bộ trở vào đến tận Cà Mau.
Trong hôm nay và ngày mai tiếp tục duy trì thành phần gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp
6, giật tới cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Trong khi đó ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Vẫn có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2,5 đến 3,5 mét, biển động.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vẫn tồn tại một dải mây đối lưu khá đậm đặc vắt ngang qua khu vực này.
Nên trong 2 ba hôm tới ở đây tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nên tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.